Tại nhiều nước phát triển trên thế giới, các doanh nghiệp sẽ tham gia 70% khối lượng đào tạo tại các trường nghề.
Hiện Việt Nam cũng đã và đang đẩy mạnh mục tiêu liên kết đào tạo, trong đó doanh nghiệp sẽ đảm nhận 40% chương trình đào tạo.
Và đây vẫn đang là mục tiêu và thực tế thì việc hợp tác đào tạo giữa doanh nghiệp và nhà trường vẫn còn nhiều khoảng trống cần được lấp đầy.
Tham khảo tại các trường nghề cho thấy việc chủ động hợp tác với doanh nghiệp trong tìm đầu ra vẫn chủ yếu từ phía các trường nghề.
Các cuộc khảo sát độc lập của khối doanh nghiệp thì lại đưa ra con số về tỷ lệ đào tạo lại lao động lại chiếm tỷ lệ cao.
Điều này cho thấy doanh nghiệp và cơ sở giáo dục nghề nghiệp vẫn chưa tìm được tiếng nói chung. Hiện nay trong cái mối quan hệ giữa nhà trường và doanh nghiệp á, thì đa phần là chúng tôi.
Tự tìm đến, chứ còn doanh nghiệp thì người ta cũng chưa mạnh dạn tìm đến trường. Hàng năm là trường Cao đẳng Công nghiệp Huế và cụ thể là cái khoa điện là đều có các cái đợt cử các sinh viên, học sinh đến thực tập, tạo cái điều kiện cho các em là tiếp xúc được các cái tổ chức sản xuất trong cái thực tế. Sự hợp tác giữa các trường và doanh nghiệp hầu hết mới chỉ đạt dừng ở việc cho sinh viên đi thực tập tại doanh nghiệp.
Sự tham gia của doanh nghiệp vào thực tế đào tạo, đặc biệt là các mô đun kỹ năng nghề, hầu như vẫn chưa có.
Hơn nữa, thực tế tại Việt Nam, với trên 90% là doanh nghiệp vừa và nhỏ, việc làm và quy hoạch nguồn nhân lực mang tính ngắn hạn, thiếu bền vững.
Đây là một nút thắt cần được nhìn nhận và tháo gỡ.
Một mặt là chúng ta phải đẩy mạnh cái truyền thông tới các doanh nghiệp.
Doanh nghiệp phải tham gia tích cực vào cái lĩnh vực giáo dục nghề nghiệp.
Hai nữa là doanh nghiệp tham gia vào cái quá trình mà chúng ta xây dựng các cái tiêu chuẩn, các cái chương trình đào tạo.
Thứ ba nữa là doanh nghiệp tham gia trực tiếp vào cùng với các trường để tổ chức đào tạo.
Một trong những cái tham mưu của chúng tôi cho Bộ Lao động Thương binh Xã hội cũng như là cho doanh nghiệp, Hiệp hội doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Và cho Phòng Thương mại Công nghiệp Việt Nam ấy, là trong cái cơ cấu tổ chức của hai cái cơ quan này.
Phải có một cái bộ phận chuyên trách quản lý về cái lĩnh vực đào tạo nghề nghiệp giống như các nước phát triển kia.
theo quy hoạch phát triển nhân lực giai đoạn hai nghìn mười hai hai nghìn hai mươi
Hệ thống giáo dục nghề nghiệp sẽ đào tạo khoảng 88% số nhân lực qua đào tạo của nền kinh tế quốc dân.
Để doanh nghiệp có thể mạnh dạn tham gia vào hoạt động đào tạo.
Đối với nhà trường, cần công khai các thông tin về các hoạt động gắn kết, hiệu quả.
Các bên tham gia, các bên hưởng lợi.
Nhà nước cũng cần có chính sách ưu đãi về tài chính.
Thuế hỗ trợ cho doanh nghiệp tham gia vào quá trình đào tạo với cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Nhất là lĩnh vực đào tạo nghề nghiệp mà xã hội cần, những lĩnh vực nhà nước đặt hàng.